phong gặp thạnh tại cần thơ để bàn bạc tìm kiếm người có tài sản nhằm chiếm đất tài sản
Phạt tù, Phong gặp Thạnh tại Cần Thơ để bàn bạc tìm kiếm người có tài sản nhằm chiếm đoạt tài sản. Vào ngày 21 tháng 7 năm 2020 tại một quán cà phê trên đường Nguyễn Văn Cừ thuộc khu vực 3 Cồn Khương, quận Ninh Kiều.
Phong xưng tên là Cường, điện thoại cho một phụ nữ 50 tuổi, trú tại huyện Phong Điền, hẹn ra quán cà phê nói chuyện mua bán đất.
Lúc này lợi dụng sơ hở của nạn nhân, đối tượng đã bỏ thuốc ngủ vào ly nước.
Nạn nhân uống xong rơi vào trạng thái mê man bất tỉnh, Phong đã điện báo cho Thạnh đến lấy toàn bộ trang sức đeo trên người của nạn nhân.
Gồm một bộ vòng vàng 25 chiếc, trọng lượng 2 lượng, chiếc lắc 8 chỉ vàng 18K, dây chuyền và mặt dây chuyền 7 chỉ vàng 18K.
Hai chiếc nhẫn vàng 18K, một iPhone 7 và 4 triệu đồng tiền mặt.
Vào cuộc điều tra, công an quận Ninh Kiều xác minh và bắt giữ được hai đối tượng trên.
Được biết là cả hai đều có một tiền án về cướp tài sản cũng như là hình thức dùng thuốc mê.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 bị can.
Cùng chú tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Ba đối tượng gồm Đoàn Mạnh Hùng, Phạm Văn Vương và Nguyễn Vương Quốc Thiên.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ vào lúc 3 giờ ngày 11 tháng 9, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Hùng, Vương và Thiên.
Đang điều khiển hai xe ô tô vận chuyển 10.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu nhãn hiệu Jet và Hero trên đường Nguyễn Đình.

đang điều khiển hai xe ô tô vận chuyển mười năm trăm linh bao thuốc lá điếu nhập lộng nhãn hiệu jet và heroin